Để bảo đảm thoát nước, chống úng ngập khu vực nội thành thành phố Hà Nội trong mùa mưa lũ năm 2000.
Ubnd tp Hà Nội đã triển khai nâng cấp trung tâm điều hành hệ thống thoát nước.
Duy tu, bảo dưỡng hệ thống thoát nước, đồng thời tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm hành lang hệ thống thoát nước.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội được giao đôn đốc các chủ đầu tư.
Khẩn trương đẩy nhanh tiến độ thi công các dự án cải tạo chỉnh trang, khắc phục sự cố ngập úng cục bộ.
Bằng nguồn kinh phí đặt hàng, kịp phục vụ thoát nước mùa mưa.
Đáng chú ý, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội được yêu cầu phối hợp với.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã thiết lập đường dây nóng, công bố công khai các thông tin.
Làm đầu mối tiếp nhận thông tin về các sự cố mất, vỡ nắp hố ga, úng ngập trên các tuyến đường.
Tuyến phố, các ngõ trong khu dân cư để có biện pháp giải quyết kịp thời.